Hung thủ gây ra vụ án giết người sau 4 ngày lẩn trốn trong rừng, ngày hôm nay đã bị các trinh sát văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình và công an huyện Lệ Thủy di lý về trại tạm giam để tiếp tục điều tra.
Lực lượng truy bắt đã tiến hành bắt được đối tượng Nguyễn Văn Minh, nghi phạm dùng dựa giết cha xảy ra tại thôn Lai Xá, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy vào tối ngày 26 tháng 2 khi đang lẩn trốn ở khu vực miền Tây xã Sơn Thủy, giáp danh với xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy, Quảng Bình.
Theo kết quả bước đầu xác định, vào khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 2, sau khi xảy ra mâu thuẫn, xô xát, Nguyễn Văn Minh dùng dựa chém cha ruột. Do vết thương quá nặng, người cha đã tử vong sau đó. Sau khi gây án, Minh đã bỏ trốn vào rừng tại địa bàn huyện Lệ Thủy suốt 4 ngày.
Nhận được tin báo, cơ quan công an cũng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường vào cuộc điều tra. Gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng của công an tỉnh Quảng Bình cũng đã được huy động để truy tìm nghi can của vụ việc.
Công an quận Dương Kinh, Công an thành phố Hải Phòng cho biết đơn vị đã nhận được thông tin và đang sớm làm rõ vụ việc phóng viên báo Tuổi Trẻ bị ném đầu lợn, tạt tiết lợn vào nhà trong ngày 2 tháng 3.
Ngay khi nhận được thông tin nhà riêng của phóng viên Tiến Thắng thuộc báo Tuổi Trẻ tại địa chỉ phường Hưng Đạo, quận Dương Kinh, Hải Phòng bị ném đầu lợn và tạt máu lợn vào nhà lúc 11 giờ 15 phút, Công an quận Dương Kinh đã có mặt lập biên bản ghi nhận tại hiện trường.
Theo phóng viên Tiến Thắng, qua camera ghi hình.
Có bốn đối tượng bịt mặt mặc trang phục màu đen đi trên hai xe máy thực hiện hành vi trên.
Phóng viên Tiến Thắng nhận định mục đích của việc làm trên nhằm dằn mặt, đe dọa tinh thần của anh và gia đình.
Bởi trước đó anh có thực hiện bài viết quán ba trá hình quẩy nhạc xuyên đêm đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Hiện lực lượng công an đang vào cuộc điều tra vụ việc.
Đinh Văn Hoàng sinh năm 1997, lái xe múc của một nhà thầu đang thi công công trình thuộc dự án cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận bắt để điều tra.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 3, tại công trường đang thi công, Hoàng đã điều khiển xe máy múc.
Đập vào đầu chiếc xe tải 29H 47753 đang đậu trước lán chạy, khiến chiếc xe này bị hư hỏng nặng.
Rất may trên xe tải không có người.
Khoảng mười phút sau, Hoàng tiếp tục điều khiển xe máy múc đuổi theo, dùng gầu múc đập vào đầu phần xe bán tải.

Tài xế xe bán tải đang ngồi trong xe đã kịp mở cửa xe thoát ra ngoài.
Thời điểm cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc bắt giữ Đinh Văn Hoàng tại công trường.
Đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với thủ kho của công ty nên tức giận lái xe máy múc tấn công.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra.
Trong quá trình kiểm tra cư trú địa bàn, công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và bắt quả tang đôi nam nữ gồm Trương Xuân Hoàng, 22 tuổi, chú xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
Và Lê Thị Bích Trâm, 20 tuổi, chú tỉnh Quảng Nam, có biểu hiện tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ trên đường Nguyễn Tất Thành, công an phường Xuân Hà phát hiện Hoàng và Trâm cùng thuê một phòng trọ.
Và có dấu hiệu liên quan đến ma túy.
Kiểm tra trong phòng trọ phát hiện thêm 6 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Hoàng khai nhận đây là ma túy đá.
Mua từ một thanh niên không rõ lai lịch đem về phòng trọ để cùng nhau sử dụng.
Được biết, Hoàng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa chấp hành xong án phạt tù thì lại vi phạm pháp luật.
Qua test nhanh, Hoàng dương tính với ma túy tổng hợp dạng hàng đá.
Công an phường đã bàn giao hồ sơ vụ việc cho công an quận Thanh Khê để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, với quyết tâm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
đặc biệt là tội phạm ma túy, góp phần làm trong sạch địa bàn.
Giúp cho nhân dân yên tâm phát triển kinh tế xã hội.
Thời gian qua, Công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã tăng cường mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp.
Triệt phá nhiều vụ án liên quan đến tàng trữ, vận chuyển và sử dụng trái phép chất ma túy.
Dạng sáng ngày 13 tháng 2, tại khu vực tổ dân phố Quang Trung, thị trấn Chũ, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Tổ công tác của công an huyện Lục Ngạn bắt quả tang đối tượng Dương Xuân Cường.
Trú tại tổ dân phố Trần Hưng Đạo, huyện Lục Ngạn, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 300 viên ma túy hồng phiến và hơn 55 gram heroin, tương đương với 1.000 tép heroin.

Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Lục Ngạn đã triệt phá thành công nhiều tụ điểm ma túy.
Trong đó có điểm bán lẻ ma túy tại nhà đối tượng Ngô Văn Tuấn, chú tại xã Biển Động.
Và bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Ngọ, chú xã Nhân Định, huyện Sơn Động, khi đang mua bán trái phép ma túy.
Khám xét tại nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ 53 túi heroin và 54 viên hồng phiến.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Chỉ trong vòng 2 tháng, hơn chục vụ án với 19 đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy như vậy.
Đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện triệt phá thành công. Xác định cái tình hình tội.
trong vòng hai tháng hơn chục vụ án với mười chín đối tượng có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy như vậy
đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm với ma túy công an huyện triệt phá thành công
Trung Quốc trao trả, khởi tố điều tra 14 vụ, 33 bị can, đấu tranh triệt phá nhiều đường dây tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Qua công tác đấu tranh xử lý của cơ quan chức năng cho thấy, nguyên nhân dẫn đến tình trạng xuất nhập cảnh trái phép vẫn là do nhu cầu tìm việc làm.
Chính vì xuất cảnh trái phép nên họ phải đối mặt nhiều rủi ro như bị đánh đập, bóc lột sức lao động, quyệt lương, thậm chí bỏ mạng nơi đất khách quê người.
Khi bị lực lượng chức năng bắt giữ thì họ sẽ bị xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật. Thời gian gần đây.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm xuất nhập cảnh trái phép diễn ra ngày càng tinh vi.
Các đối tượng lợi dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook, WeChat để đăng tải tìm kiếm thông tin.
Liên hệ với người có nhu cầu xuất nhập cảnh trái phép, tạo thành đường dây đưa dẫn xuất nhập cảnh trái phép liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Với tinh thần tấn công trấn áp tội phạm cao nhất, cơ quan an ninh điều tra đã tích cực phối hợp.
Các đơn vị nghiệp vụ triển khai các biện pháp nghiệp vụ tấn công, trấn áp và xử lý có hiệu quả.
Đối với đối tượng vụ án trong thời gian sớm nhất và đúng các quy định của pháp luật.
Trước tình trạng trên, để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép.
Trong thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục đẩy mạnh phối hợp với các lực lượng chức năng, làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn.
Tuần tra biên giới, kịp thời phát hiện, ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép, gây phức tạp tình hình an ninh trật tự.
Làm lây lan dịch bệnh, đồng thời tuyên truyền vận động người dân không xuất cảnh trái phép, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, hung thủ gây ra vụ án giết người sau 4 ngày lẩn trốn trong rừng và ngày hôm nay đã bị các trinh sát.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình và công an huyện Lệ Thủy di lý về trại tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Lực lượng truy bắt đã tiến hành bắt được đối tượng Nguyễn Văn Minh, nghi phạm dùng dựa giết cha xảy ra tại thôn Lai Xá, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy.
Vào tối ngày 26 tháng 2, khi đang lẩn trốn tại khu vực miền Tây xã Sơn Thủy, giáp danh xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Theo kết quả điều tra bước đầu vào khoảng 20 h ngày 26 tháng 2, sau khi xảy ra mâu thuẫn xô xát, Nguyễn Văn Minh đã dùng dựa chém cha ruột.
Do vết thương quá nặng, người cha đã tử vong. Sau khi gây án, Minh đã bỏ trốn vào rừng tại địa bàn huyện Lệ Thủy suốt 4 ngày.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng của Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã được huy động để truy tìm nghi can của vụ việc.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng trong hai nhóm thanh niên.
Tham gia vụ đánh nhau tại khu vực trước siêu thị Bixi Tân Hiệp thuộc khu phố 2, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Vào sáng ngày 1 tháng 3 để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Năm đối tượng bị tạm giữ đều trú tại thành phố Biên Hòa. Điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng này giữ vai trò.
Chủ mưu cầm đầu và rủ thêm các đối tượng khác sử dụng hung khí, súng cùng tham gia vụ hỗn chiến trước khu vực siêu thị Bixi.
Thuộc khu phố 2 phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, gây hoang mang dư luận. Nguyên nhân chính dẫn tới vụ ẩu đả này.
Được cho là mâu thuẫn giữa nhóm của Nguyễn Tấn Sang và Phạm Thanh Tuấn. Ngoài các đối tượng trên, cơ quan công an đang tiếp tục.
Truy bắt các đối tượng liên quan đang bỏ trốn để phục vụ công tác điều tra.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt nhanh một thanh niên cướp giật tài sản trên địa bàn phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Bà Lê Thị Xuân Hảo, chú tại thành phố Quảng Ngãi, khi điều khiển xe đạp lưu thông trên đường đến ngã ba Trần Kiên, Vạn Tường.
Thì bị một thanh niên điều khiển xe máy từ phía sau vượt lên giật sợi dây chuyền trên cổ.
Nhận được tin báo, các trinh sát thuộc đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã nhanh chóng triển khai đến hiện trường.
Mở rộng công tác xác minh điều tra, bắt được thủ phạm vụ cướp giật là Nguyễn Hữu Phép, trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Công an huyện Krông Ana của tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và xử lý vụ trồng cây cần sa trái phép với quy mô lớn trong rẫy của người dân trên địa bàn xã Ea Na, huyện Krông Ana. Công an huyện Krông Ana đã phát hiện tại khu rẫy của bà Hoàng Thị Minh Thanh ở xã Ea Na trồng trái phép 636 cây cần sa có chiều cao từ 15 đến 130 cm. Qua làm việc,
công an huyện cromana đã phát hiện tại khu dãy của bà hoàng thị minh thanh ở xã eana trồng trái phép sáu trăm ba mươi sáu cây cần sa có chiều cao từ mười năm đến một trăm ba mươi cm

Thắng Hiệu sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn.